Khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 2, một số người dân phát hiện ngọn lửa bùng phát tại một nhà xưởng chứa vỏ lốp ô tô trên đường Đinh Quang Ân, thuộc địa phận ấp Tân Cang, xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nên dùng các vật dụng tại chỗ để dập lửa.
Tuy nhiên do gặp các vật liệu dễ cháy nên lửa ngày càng bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, ngọn lửa vẫn cháy dữ dội, lực lượng chức năng mới chỉ khống chế không để cháy lan sang khu vực xung quanh, hiện vẫn chưa ghi nhận thương vong và thiệt hại trong vụ cháy.